Thưa quý vị và các bạn, với rất nhiều trăn trở về nền nghệ thuật sân khấu nước nhà.
Nghệ sĩ nhân dân Lê Huy Quang đã có bài viết đăng trên báo Nhân dân điện tử với tiêu đề.
Trước thềm mùa xuân, đôi điều suy nghĩ về nghệ thuật sân khấu.
Chương trình hôm nay xin chuyển đến quý vị và các bạn phần trích của bài viết này.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Cứ vào khoảng tháng 10 hàng năm, để đón chào ngày giải phóng thủ đô.
Liên hoan nghệ thuật sân khấu lại được tổ chức với sự háo hức chờ đợi của các nghệ sĩ và những người làm nghề.
Liên hoan sân khấu thủ đô lần thứ ba diễn ra từ ngày 4 đến 9 tháng 11 năm 2015.
Với sự tham gia của 10 đoàn nghệ thuật của Trung ương, lực lượng vũ trang và Hà Nội.
Trong đó có 6 vở kịch nói, 2 vở cải lương, 2 vở chèo.
Chứng tỏ rằng sân khấu Hà Nội vẫn là một trong những trung tâm nghệ thuật lớn của cả nước.
Đặc biệt, liên hoan lần này tập hợp nhiều gương mặt trẻ là một tín hiệu đáng mừng của sân khấu Hà Nội.
Minh chứng cho nghệ thuật nói chung, trong đó có nghệ thuật sân khấu.
Một dòng chảy không ngừng của cuộc sống mà sự tiếp nối của các thế hệ nghệ sĩ.
Như hết lớp sóng này đến lớp sóng khác theo thời gian, tạo nên diện mạo bất tử của nghệ thuật sân khấu Việt Nam.
Chủ tịch Hội Nghệ sĩ Sân khấu Việt Nam, nghệ sĩ nhân dân Lê Tiến Thọ, trưởng ban chỉ đạo cho biết.
Liên hoan với những đề tài về lịch sử, giã sử, dân gian hiện đại.
Trong đó có nhiều tác phẩm đề cao tinh thần chiến đấu cuột cường của quân và dân thủ đô.
Trong công cuộc đấu tranh bảo vệ Tổ quốc và xây dựng đất nước.
Hội nghệ sĩ sân khấu Việt Nam đánh giá cao những tìm tòi sáng tạo nghệ thuật có hiệu quả.
Của các tác giả, đạo diễn, diễn viên đã làm rõ hơn chức năng nhận thức, giáo dục, dự báo.
Tạo nên sức truyền cảm ấn tượng sâu sắc, những giá trị thẩm mỹ đến người xem.
Tuy nhiên, theo nghệ sĩ nhân dân Lê Huy Quang.
Ngoài những thành công mà các đơn vị nghệ thuật gặt hái được.
Cùng với những giải thưởng huy chương vàng, bạc cho các vở diễn và cá nhân.
Thì khi nhìn lại sau một liên hoan nghệ thuật.
Những người làm nghề vẫn thấy những hạn chế, hạt sạn, bất cập trong nhiều vấn đề của nghệ thuật sân khấu.
Từ nghệ thuật biên kịch, đạo diễn, âm nhạc, mỹ thuật và nhất là nghệ thuật biểu diễn của diễn viên.
Lẽ tất nhiên, điều đó rất bình thường mà chúng ta phải bình tâm khách quan để khắc phục và hướng tới.
Nghệ sĩ ưu tú, đạo diễn Trần Minh Ngọc, Chủ tịch Hội đồng giám khảo nhận xét.
Các vở diễn đề tài lịch sử còn thiếu những kịch bản mới mẻ cả hình thức và nội dung.
Nhiều đạo diễn còn vấp phải sai sót về đề tài lịch sử và phương pháp thể hiện đề tài qua các nhân vật.
Một số vở diễn có tình tiết không đúng, còn lúng túng trong những mảng miếng.
Về diễn viên, có nhiều người cố ý hát thật to để khoe giọng.
Gây ra sự khiên cưỡng, thiếu tinh tế khi thể hiện cảm xúc.
Các vở diễn sân khấu đề tài lịch sử suốt nửa thế kỷ qua là những vấn đề luôn gây ra nhiều ý kiến tranh luận trái chiều về học thuật.
Để cùng nhau tìm ra những hướng đi đúng đắn nhất, tạo nên hiệu quả nghệ thuật to lớn của các vở diễn ở đề tài này.
Phần lớn các ý kiến đều cho rằng, trước hết tính chân thực là tiêu chuẩn hàng đầu.
Và việc hư cấu lịch sử phải dừng lại ở chỗ tôn trọng sự thật lịch sử.
Sáng tạo hư cấu thuộc quyền mỗi tác giả, nhưng không vì thế mà được phép xuyên tạc lịch sử.
Tùy tiện, chủ quan áp đặt và duy ý chí.
Lịch sử là tấm gương phản chiếu các thời đại.
Qua đó, nghệ thuật sân khấu viết về đề tài lịch sử phải trở nên lung linh huyền ảo, cao đẹp, hấp dẫn nhưng trung thực.
Theo tác giả bài viết, nghệ thuật sân khấu dân tộc Việt Nam tiêu biểu là trèo tuồng.
Cũng như các thể loại sân khấu đương đại khác, đã sáng tạo nên nhiều nhân vật và vở diễn hài nổi tiếng.
Trong đó tiếng cười đã được nghệ thuật hóa, tạo nên giá trị đặc biệt, thật sự hấp dẫn công chúng để tồn tại đến hôm nay.
Ngoài hấp dẫn cuốn hút khán giả, tiếng cười còn là một vũ khí của sân khấu dân tộc.
Vũ khí tiếng cười đã giúp người nông dân Việt Nam trong hàng nghìn năm lịch sử đã đả phá nhiều thói hư tật xấu, tố cáo những hành vi áp bức bóc lột.
Tiếng cười, mặt khác, còn là cách để quên đi kiếp nạn trần ai của người nông dân trước hoàn cảnh.
Sống dưới chế độ phong kiến.
Tiếng cười sân khấu trèo cổ cùng với tiếng cười trong ca dao tục ngữ, trong kho tàng truyện cổ tích dân gian.
Còn là biểu hiện rõ nhất tính cách lạc quan của người nông dân Việt Nam.
Nếu trèo là nghệ thuật dân gian thì tuồng là nghệ thuật của cung đình.
Tiếng cười trong tuồng không phải là tiếng cười của các nhân vật hay nông dân làng xã, mà chủ yếu trong chốn cung đình.
Tuồng đậm chất bi và hùng.
Tuồng là sân khấu bác học.
Với phần lớn là các vở tuồng cổ có chủ đề chính là quân quốc, chuyện triều đình, vua băng, trung nghĩa, nịnh thoán, gian thẩm, cướp ngôi, nối nghiệp.
Nghệ sĩ nhân dân Lê Huy Quang cho rằng.
Trong nghề biểu diễn, cười khó hơn khóc, diễn hài kịch khó hơn là bi kịch.
Vì thế, diễn viên hài bao giờ cũng hiếm hoi và các danh hài nổi tiếng hơn các danh bi.
Tất nhiên, bi cho ra bi, hài cho ra hài.
Phải là nghệ thuật đích thực mới được công chúng chấp nhận, chứ không phải loạn ranh hài như hiện nay.
Năm 2011, Hội nghệ sĩ sân khấu Việt Nam và Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch Quảng Ninh.
Đã tổ chức liên hoan sân khấu hài toàn quốc lần thứ nhất.
Lần đầu tiên trong nửa thế kỷ qua, một cuộc gặp mặt của các nghệ sĩ hài.
Các trích đoạn, tiết mục và vở diễn hài được tổ chức một cách quy mô, chuyên nghiệp.
Đây là một cố gắng lớn trong bối cảnh sân khấu thưa vắng khán giả.
Nhằm thổi bừng lên ngọn lửa sáng tạo vốn đã có vẻ nguội lạnh của các nghệ sĩ sân khấu hài.
Trước hiện tượng hài kịch đang biến thành hề kịch.
Tại liên hoan này, dù là tiếng cười như vỡ rạp, tiếng cười thầm kín dí dỏm.
Hoặc tiếng cười giật mình, cười ra nước mắt để suy ngẫm.
Thì những tiết mục trong đêm khai mạc đủ các thể loại tuồng chèo, xiếc, kịch nói, cải lương.
Đã thật sự là hài kịch, chỉn chu, nghiêm túc, sâu lắng.
Phải nói rằng.
Liên hoan sân khấu hài đã có những thành công nhất định về nghệ thuật.
Trong việc phản ánh nhiều vấn đề của cuộc sống.
Tuy nhiên, khách quan và công bằng mà nói.
Nghệ thuật hài với những kịch bản hoàn chỉnh hay các trích đoạn nội dung sâu sắc.
Có tính nghệ thuật cao, hấp dẫn và cuốn hút công chúng đương đại.
Nhất là với thế hệ khán giả trẻ, vẫn là một khoảng trống lớn của sân khấu hiện nay.
Bởi đã 8 năm trôi qua, nhưng chúng ta vẫn chưa thể tổ chức được.
Một liên hoan lần thứ hai cho sân khấu hài toàn quốc.
Đây chắc chắn là một vấn đề không nhỏ.
Rất cần sự quan tâm của đội ngũ tác giả, các nghệ sĩ sân khấu.
Và sự chỉ đạo của các cơ quan quản lý nhà nước.
Theo các nghị quyết số 90 cp ngày 21 tháng 8 năm một nghìn chín.
Nghị quyết số 05/2005 nqcp ngày 18 tháng 4 năm 2005.
Nghị định số 59 2014 ndcp.
Ngày 16 tháng 6 năm 2000.
Chủ trương xã hội hóa các hoạt động văn học nghệ thuật.
Trong đó có nghệ thuật sân khấu đã được triển khai thực hiện hơn 20 năm nay.
Trước đây, đã có một thời gian dài, các nhà hát trung ương, đoàn nghệ thuật tỉnh.
Được nhà nước cấp kinh phí để mỗi năm giản dựng một vở diễn mới.
Cũng như sửa chữa nâng cao vở cũ.
Tuy nhiên, vở mới ra đời phần lớn chỉ tổng duyệt xong.
Diễn chiêu đãi vài ba đêm rồi cất vào kho.
Nhưng đơn vị vẫn báo cáo thành tích cuối năm là đã hoàn thành chỉ tiêu dựng vở.
Còn vở cũ chỉ được nâng cao hay hạ thấp cho xong chuyện.
Đây là mô hình hoạt động dưới sự bao cấp của bầu sữa mẹ ngọt ngào.
Ngân sách nhà nước kéo dài suốt mấy chục năm qua.
Khi nền kinh tế nước ta chuyển sang vận hành theo cơ chế thị trường.
Đã tác động đến nhiều lĩnh vực đời sống xã hội và văn hóa, nghệ thuật.
Trong đó có sân khấu, thì chủ trương xã hội hóa ra đời.
Đã từng có cách làm như sau.
Một đơn vị có kinh phí tài trợ cho đoàn nghệ thuật nào đó.
Mức kinh phí nhiều hay ít tùy thuộc nhà tài trợ.
Rồi duyệt, rồi ra mắt vở kịch và bán vé cho công chúng.
Nhưng nếu vở diễn mà chủ đề tư tưởng hỏng, chất lượng nghệ thuật non kém.
Thì sau lần ra mắt là cất vào kho.
Cũng có thể có một nhóm nghệ sĩ của đoàn kịch hay nhà hát.
Rủ nhau mỗi người đóng góp ít nhiều vài chục triệu.
Để tìm vở, tìm đạo diễn hoặc tự giàn dựng âm nhạc.
Chọn trong băng đĩa.
Trang trí chọn vở cũ lắp ghép vào.
Trang phục diễn viên tự túc như ngoài đời.
Cách làm này thường chọn một vở hiện đại.
5 đến 7 nhân vật cho gọn nhẹ.
Nội dung tầm tầm nhưng phải thật ăn khách.
Vở kịch sống được vài tuần.
Thu hồi được vốn lời lãi chia nhau.
Đây có lẽ là mô hình tư nhân hóa.
Chứ không phải xã hội hóa như chủ trương của nhà nước.
Như vậy, để thấy rằng.
Với xu hướng xã hội hóa hoạt động sân khấu đang được triển khai như vậy.
Sẽ còn rất nhiều vấn đề cần được bàn bạc xác định rõ ràng hơn.
Tuy nhiên cần khẳng định.
Đây là xu hướng tất yếu.
Phù hợp điều kiện kinh tế xã hội của đất nước.
Theo ý kiến của nghệ sĩ nhân dân Lê Huy Quang.
Xã hội hóa trước hết là để cho tất cả mọi tầng lớp nhân dân trong xã hội.
Được tiếp cận và hưởng thụ nghệ thuật sân khấu.
Theo đúng nhu cầu và thị hiếu thẩm mỹ của mình.
Trên cơ sở đó.
Sẽ huy động được mọi nguồn lực của cả nhà nước.
Tập thể và tư nhân.
Đầu tư cho sự tồn tại và phát triển mạnh mẽ của sân khấu.
Đây sẽ là điều kiện thuận lợi.
Để nghệ thuật sân khấu ngày một hoàn thiện hơn.
Tính chuyên nghiệp được nâng cao hơn.
Xã hội hóa không đơn giản là việc nhập tách hay giải thể bớt các đơn vị nghệ thuật.
Đưa một số nghệ sĩ ra khỏi biên chế nhà nước.
Để họ tự lo liệu bằng cách hợp nhau lại thành từng nhóm.
Rồi góp tiền dựng vở.
Sau đó đi diễn lấy tiền chia nhau.
Như vậy, sẽ không còn là sáng tạo nghệ thuật nữa.
Mà chỉ còn là.
Hoạt động kiếm sống theo kiểu các phường gánh hát ngày xưa.
Sinh thời, nghệ sĩ nhân dân, đạo diễn Nguyễn Đình Nghi cho rằng.
Nếu tư nhân hóa sân khấu.
Tức là trở lại như thời kỳ các gánh hát trước kia.
Thì chúng ta đã vô tình nghiệp dư hóa nền sân khấu chuyên nghiệp hiện nay.
Xã hội hóa hoạt động sân khấu lại càng không phải cứ có tiền.
Và nếu thích là có thể trở thành nghệ sĩ.
Mặc dù quyền được sáng tạo nghệ thuật là của tất cả mọi công dân.
Nhưng để trở thành.
Nghệ sĩ chuyên nghiệp thì phải đáp ứng được rất nhiều yêu cầu khác nữa.
Bản chất của quá trình xã hội hóa là nhằm tranh thủ được nhiều hơn.
Các nguồn kinh phí cho hoạt động sân khấu.
Không chỉ trông chờ vào nhà nước như trước đây.
Khi ấy, mỗi nghệ sĩ nếu muốn tồn tại thì không có cách nào khác hơn.
Là phải có tài năng thực sự và luôn lao động nghệ thuật.
Với một tinh thần nghiêm túc, sáng tạo.
Cũng như vậy, mỗi kịch trùng và đơn vị sân khấu.
Muốn tồn tại phát triển tốt.
Cũng sẽ phải đặc biệt chú trọng đến chất lượng nghệ thuật.
Đồng thời phải xác định đối tượng khán giả chính của mình.
Từ đó mới có thể đáp ứng được nhu cầu của công chúng.
Trong nhiều năm qua, để tạo điều kiện cho các vở diễn sân khấu.
Có cơ hội đến với công chúng.
Các câu lạc bộ hay các nhóm nghệ sĩ sân khấu.
Của một nhà hát đoàn nghệ thuật hay của các cá nhân.
Đã hoạt động hết sức năng nổ, lấy tình yêu sân khấu của người nghệ sĩ.
Để đáp lại tình yêu của khán giả.
Nghệ sĩ nhân dân Lê Huy Quang nhận xét.
Tình trạng đóng cửa tắt đèn sản diễn của một số nhà hát.
Rạp hát ở Hà Nội thường xuyên.
Sẽ khiến đông đảo khán giả dần dần quên mất thói quen.
Đi xem biểu diễn nghệ thuật sân khấu.
Vốn đã hình thành một nền nếp tốt đẹp lâu nay.
Từ những năm 80, 90 của thế kỷ trước.
Tác giả đề xuất Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Và Hội nghệ sĩ sân khấu Việt Nam.
Cần làm việc với Đài Truyền hình Việt Nam.
Bằng con đường chính thức để có thể mở.
Một kênh quảng cáo miễn phí cho văn học.
Nghệ thuật nói chung, trong đó có nghệ thuật sân khấu.
Việc này là bất khả thi với các đơn vị sân khấu cả nước.
Vì quảng cáo trên truyền hình có kinh phí rất lớn.
Không thể nào chen chân vào được.
Tác giả cũng đề nghị cần phải điều tra.
Đánh giá thực trạng xã hội hóa hoạt động sân khấu.
Từ khi nghị quyết số 90 cp ngày 21 tháng 8 năm một nghìn chín.
Ra đời đến nay.
Đó là một việc làm hết sức cấp thiết.
Từ đó mới có thể định ra được một lộ trình.
Và hiệu quả hơn để chủ trương xã hội hóa hoạt động văn hóa.
Trong đó có hoạt động sân khấu.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài.
Trước thềm mùa xuân, đôi điều suy nghĩ về nghệ thuật sân khấu.
Của nghệ sĩ nhân dân Lê Huy Quang.
Bài đăng báo Nhân dân điện tử.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.